Thưa quý vị, liên quan đến vụ cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi, ở xã Quang Bình, huyện Kiến Sương về hành vi giết người.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9, đồng chí Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, đang trong ca trực thì nhận được tin báo xuất hiện một đối tượng nghi vấn có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú được chỉ huy phân công xuống địa bàn để nắm tình hình.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Sau 14 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh khi đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Bình.
Trước sự hy sinh của đồng chí Đỗ Văn Tú, lãnh đạo Bộ Công an đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy đối với chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đỗ Văn Tú.
10 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 5 năm 2023 tại km 159 quốc lộ 3 thuộc phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Do bực tức vì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Lỗi vi phạm nồng độ cồn, bị cáo Nguyễn Văn Minh bất ngờ dùng dao đâm vào mạng sườn bên trái đồng chí Dương Xuân Kiệm.
Là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn đang thi hành công vụ gây tổn thương cơ thể với tỷ lệ 60.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh 10 năm tù, buộc bị cáo bồi thường cho bị hại số tiền hơn 100 triệu đồng.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Tại tổ dân phố số 1 thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Ngô Xuân Khoa và Nguyễn Thị Xuân.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, tổ công tác thu giữ hơn 500 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo, 200 g ma túy tổng hợp dạng ketamin, 200 g ma túy đá, một xe ô tô.
Tổng khối lượng ma túy thu được tại chỗ là hơn 540 g.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Ngô Xuân Khoa tại khu Nam Quan, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác tiếp tục thu giữ thêm gần 40 gram ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Cũng liên quan đến ma túy, công an huyện Cẩm Mỹ của tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Khắc Tuân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp với công an huyện và công an xã Xuân Đông bắt quả tang.
Tuân đang tàng trữ 25 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuân, thu giữ thêm hai khẩu súng bằng kim loại chưa rõ chủng loại nguồn gốc, 6 viên đạn, một roi điện tử tự chế và một gói ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, Tuân khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch về để bán cho các con nghiện kiếm lời thì bị bắt.
Vi phạm nồng độ cồn, dương tính với chất ma túy, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Điều khiển xe bỏ chạy, đối tượng Nguyễn Văn Tín vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lập biên bản để xử lý hành vi vi phạm.
Tối ngày 25 tháng 9, một tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 60C.
Lưu thông theo hướng từ đường Hà Huy Tập về đường Trần Hưng Đạo nên hướng dẫn vào vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Tại đây, tài xế bất ngờ tăng ga lao về phía lực lượng làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy, buộc tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Quá trình bỏ chạy, chiếc xe đã vượt đèn đỏ, liên tục đánh lái để tránh sự truy đuổi của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau khi bỏ chạy qua nhiều tuyến phố được khoảng 3 phút thì lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được phương tiện tại đường Lê Đại Hành.
Quá trình làm việc, tài xế khai tên là Nguyễn Văn Tín, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Kiểm tra nồng độ cồn, tài xế Tín vi phạm ở mức 0,407.
Mg trên một lít. Em có uống tầm khoảng gần nửa xì rượu, cái đó là em xác nhận em có uống.
Và em cảm thấy em bị mất kiểm soát, thì bị quáng á, cho nên em bỏ chạy một cách gọi là không kiểm soát nữa.
Anh có biết hành vi của anh là rất nguy hiểm không?
Có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng của lực lượng thực thi công vụ không?
Vâng ạ, em biết cho nên trước tiên cho em gửi lời xin lỗi tới các chiến sĩ công an.
Thứ hai nữa, gửi lời xin lỗi tới tất cả các người dân ở khu vực quanh đây.
Bởi vì em đã có những cái hành động gọi là thiếu tôn trọng và gây nguy hiểm cho mọi người.
Tiếp tục test nhanh ma túy, lực lượng công an đã phát hiện tài xế Tín dương tính với chất heroin.
Tiến khai nhận cách đây 3 ngày có sử dụng heroin với bạn.
Kết quả của anh là cái này là morphine. Morphine nó là heroin nha anh nhá.
Đây này, nói cho anh biết rồi này. Anh sử dụng cái gì có cái đó.
Trong đây á, tôi nói với anh này, đây là ma túy tổng hợp nha. Đây là ketamin. Đây là cần sa nha. Còn đây là ma túy đá, đây là.
Amphetamine này nhá, đây là morphine. Cái cuối cùng của anh sử dụng đây là morphine. Nó là heroin nhá. Anh sử dụng cái đây bao nhiêu ngày rồi?
Tổ công tác đã lập biên bản với các lỗi vi phạm.
Vi phạm nồng độ cồn, điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy.
Không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng làm nhiệm vụ, không chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Đồng thời niêm phong xe, tạm giữ giấy tờ liên quan và đưa tài xế về trụ sở công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý theo quy định.
Sau khi lừa được nạn nhân vào nhà nghỉ để tiêm filler, Phương cho.
Nạn nhân uống thuốc ngủ mê man rồi lấy tài sản bỏ trốn.
Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Tôn Nữ Huy Phương.
Không có chỗ ở ổn định để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Tôn Nữ Huy Phương thừa nhận đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tại địa bàn thị xã Hòa Thành.
Ngoài ra, với thủ đoạn tương tự, đối tượng đã thực hiện nhiều vụ chiếm đoạt tài sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Tiền thu lợi bất chính từ các vụ lừa đảo là trên 1 tỷ 200 triệu đồng.
Đối tượng hoạt động lưu động đã thực hiện nhiều vụ chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn tương tự trên địa bàn nhiều tỉnh thành cả nước.
Từng có tiền án 11 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị có liên quan để khai thác mở rộng và thông báo về thông tin đối tượng đến công an các địa phương để truy tìm bị hại.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, đợt mưa lớn ở Trung Bộ trong những ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Chỉ trong 3 ngày từ 24 đến 26 tháng 9, mưa lớn kèm lốc sét đã khiến một người ở Quảng Bình bị chết do sét đánh và 6 người ở Thừa Thiên Huế bị thương.
một trăm năm mươi ba nhà bị tốc mái trong đó quảng trị sáu mươi chín nhà thừa thiên huế tám mươi bốn nhà
mưa lớn cũng bị tốc mái trong đó quảng trị sáu mươi chín nhà thừa thiên huế tám mươi bốn nhà mưa lớn cũng bị tốc mái trong đó quảng trị sáu mươi chín nhà thừa thiên huế tám mươi bốn nhà
Mưa lớn cũng gây ngập một số ngầm tràn và các điểm đường giao thông tại các huyện Minh Hóa, Quảng Ninh, Tuyên Hóa, chia cắt 18 thôn bản.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong đêm qua tại tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra mưa lớn khiến nhiều tuyến đường bị sạt lở và ngập úng, gây khó khăn trong lưu thông.
Vào sáng nay trên quốc lộ 8A ở huyện Hương Sơn, một lượng đất đá đổ xuống đường gây ách tắc giao thông.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương huy động máy móc để thông tuyến.
Còn tại huyện Hương Khê, từ đêm qua đến sáng nay đã ghi nhận lượng mưa lên tới 130 mm.
Một số cầu tràn qua sông Ngàn Sâu thuộc các xã Hương Trạch, Hương Đô và một số tuyến đường dân sinh đã bị ngập cục bộ.
Dù áp thấp nhiệt đới đã suy yếu hẳn, nhưng mưa lớn ở miền Trung sẽ còn kéo dài trong 1 đến 2 ngày nữa.
Và bốn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình vẫn là những nơi mưa to nhất.
với tổng lượng mưa lên tới từ 200 đến 400 mm.
Và đây cũng là khu vực có nguy cơ rất cao xảy ra ngập úng, lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Đám cháy bất ngờ bùng phát tại ngôi nhà số 11.
Nằm sâu trong ngõ 85 phố Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vào khoảng 11 giờ 20 phút trưa ngày hôm nay.
Ngày 26 tháng 9 đã khiến cư dân trong ngõ hoảng loạn.
Ngôi nhà bị cháy có diện tích khoảng 20 m hai, cao 3 tầng một tum.
Do diện tích chật hẹp lại có nhiều đồ đạc nên khi xảy ra cháy, ngọn lửa đã nhanh chóng.
Lan lên phần trên của tòa nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ.
Cứu nạn công an quận Đống Đa nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Do nhà cháy nằm trong ngõ hẹp nên lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn khi tiếp cận chữa cháy.
Sau khoảng 15 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu vụ cháy được xác định không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy được công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử phúc thẩm vụ tranh chấp hợp đồng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất giữa vợ chồng ông Nguyễn Văn Quyện.
Và bị đơn là ông Trần Vũ Trường.
Đây là vụ kiện mua nhà 58 tỷ, bán lại 28 tỷ từng gây xôn xao dư luận.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử chấp nhận một phần yêu cầu khởi kiện của nguyên đơn.
Tuyên hủy hợp đồng chuyển nhượng nhà đất số 335 b Lê Văn Sĩ, quận Tân Bình, tp hcm.
Giữa vợ chồng ông Quyện với ông Trường ngày 2 tháng 10 năm 2014 do ông Trường vi phạm nghĩa vụ thanh toán.
Ông Trường phải mất số tiền 10 tỷ đồng cho ông Quyện và buộc ông Trường phải trả cho bà Hoàng Ngọc Điệp.
Số tiền 28 tỷ đồng.
Ông Quyện được Tòa án Nhân dân tp Hcm trả lại giấy tờ quyền sử dụng đất bản chính.
Trước đó, năm 2014, vợ chồng ông Nguyễn Văn Quyện chuyển nhượng căn nhà số 335 bis Lê Văn Sĩ.
Cho ông Trường với giá 58 tỷ đồng. Ông Trường trả trước 10 tỷ đồng và ký hợp đồng công chứng, phần còn lại hẹn thanh toán trong vòng 45 ngày.
Ngay ngày hôm sau, ông Trường đã hoàn tất thủ tục sang tên căn nhà và chỉ 2 tuần sau.
Ký hợp đồng chuyển nhượng cho bà Hoàng Ngọc Điệp với giá chỉ 28 tỷ đồng.
Quá thời hạn cam kết, ông Trường chỉ trả thêm cho ông Quyện được 1 tỷ đồng.
Rồi bặt tâm nên ông Quyện khởi kiện ra tòa.
Giai đoạn xét xử trước đây, tòa sơ thẩm và phúc thẩm đều bác yêu cầu của ông Quyện.
Về việc hủy hợp đồng chuyển nhượng với trường.
Hai bản án này đã bị cấp giám đốc thẩm hủy với yêu cầu khi xét xử lại.
Cần tôn trọng sự thỏa thuận giữa ông Quyện và trường.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể bé gái 19 tháng tuổi dưới sông Sài Gòn.
Chiều ngày 24 tháng 9, thi thể người mẹ cũng đã được tìm thấy gần vị trí phát hiện bé gái.
Năm tháng 9, Công an quận 12 tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hai mẹ con.
Được phát hiện tử vong dưới sông Sài Gòn.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng 9, người dân phát hiện thi thể của một bé gái trôi trên sông Sài Gòn.
Đoạn gần cầu Phú Long, phường Thạnh Lộc, quận 12, nên trình báo cơ quan chức năng đến trục vớt.
Đưa về nhà xác để khám nghiệm, xác định nhân thân.
Đến chiều ngày 24 tháng 9, người dân tiếp tục phát hiện thi thể một phụ nữ vướng vào đám lục bình.
Trên sông gần vị trí tìm thấy thi thể của bé gái.
Qua xác minh, công an xác định nạn nhân 35 tuổi, quê Sóc Trăng.
Còn bé gái là con ruột của nạn nhân, mới 19 tháng tuổi.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra, xử lý.
Liên quan đến vụ đánh tráo 522 tờ vé số của một phụ nữ bán vé số bị khuyết tật.
Tại địa bàn phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt được đối tượng Phạm Ngọc Vinh, 52 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 24 tháng 9, Vinh điều khiển xe mô tô từ quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Mang theo 470 tờ vé số đã sổ.
Những ngày trước đó xuống khu vực thành phố Biên Hòa với mục đích tráo cho những người bán vé số.
Khi đến góc đường Dương Tử Giang, khu vực ngã tư Vincom, phường Tân Hiến, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện một phụ nữ bị tàn tật ngồi xe lăn bán vé số một mình.
Vinh tiếp cận hỏi mua thì được người phụ nữ này đưa cho một sấp 530 tờ của tỉnh Tiền Giang.
Sau khi lựa chọn, Vinh mua và trả tiền 8 tờ, rồi lợi dụng người phụ nữ bán vé số không để ý.
Đã tráo đổi 470 tờ vé số đã sổ mang theo để lấy 522 tờ vé số mở thưởng ngày 24 tháng 9.
Sau đó, Vinh mang đến một quầy vé số thuộc tỉnh Bình Dương bán lại được hơn 4,2 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 9, Vinh tiếp tục đến địa bàn phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thực hiện hành vi tương tự thì bị các trinh sát theo dõi bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt phá thành công chuyên án.
Với nhiều đối tượng hoạt động tổ chức cá độ bóng đá và tín dụng đen.
Trong 6 đối tượng bị bắt giữ có Đoàn Văn Nhật Lâm, 35 tuổi, giữ vai trò cầm đầu.
Tổ chức cho nhiều đối tượng trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn cá độ bóng đá.
Tổng số tiền các đối tượng cá độ bóng đá từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9 là trên 15 tỷ đồng.
Khi các con bạc hết tiền cá cược, hai đối tượng Nguyễn Văn Thống sinh năm 1993.
Và Nguyễn Hồ Vũ sinh năm 1989 sẽ cho vay nóng với lãi suất từ 120 đến 180% một năm để tiếp tục tham gia cá độ.
Ngoài cho những con bạc vay, hai đối tượng này còn cho những người khác vay với lãi suất cao.
Bất chính 250 triệu đồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa tạm giữ lô hàng 22 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 15.
Từ Singapore về Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 22 tháng 9, nam hành khách tên Trần Nhật Sơn.
Thực hiện xong thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam và đưa hành lý xách tay.
Một ba lô màu đen qua máy soi số 6 của đội thủ tục hành lý nhập khẩu.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trước khi đưa hành lý qua máy soi, Trần Nhật Sơn không thực hiện khai báo hải quan.
Tại thời điểm kiểm tra soi chiếu, tổ công tác nghi vấn bên trong hành lý của hành khách Trần Nhật Sơn.
Có chứa hàng hóa là điện thoại di động vượt định mức miễn thuế nên đã mời Sơn vào phòng kiểm tra.
Kết quả kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hành lý xách tay của Sơn có 22 chiếc điện thoại.
Nhãn hiệu iPhone 15 Pro Max được Sơn mua tại Singapore và không khai báo nộp thuế.
Với cơ quan hải quan khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua làm việc, Sơn cho biết mục đích mua rồi mang 22 chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Từ Singapore về Việt Nam là để bán kiếm lời và tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 900 triệu đồng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu công an tp Hồ Chí Minh.
Đã lập biên bản bắt người phạm tội và quyết định tạm giữ đối.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh, điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ, Khương Đình, Thanh Xuân.
Tại Hà Nội hiện có nhiều căn hộ chung cư mini tại các quận nội thành.
Đang được chủ nhà đăng tin bán gấp, tặng kèm theo toàn bộ nội thất.
với mức giá chỉ từ 500 cho đến 700 triệu đồng một căn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên ANTV, tỷ lệ giao dịch rất thấp.
Vì đa phần những chung cư mini đều có những khoảng trống.
Trong pháp lý khi không đủ các điều kiện để đảm bảo an toàn.
Về xây dựng cũng như các tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Ngách 30/6 đường Phú Mỹ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại đây có nhiều ngõ với hàng chục căn chung cư mini.
Ngõ nhỏ, phố nhỏ, đấy là những cái đặc điểm đặc trưng ở Hà Nội.
Và trong những ngõ nhỏ, phố nhỏ đấy thì có những căn chung cư mini cũng rất là nhỏ.
Và xung quanh những con nhỏ đấy thì có những căn chợ.
Tự phát tiện ích như thế này.
Và sự đặc điểm tiện lợi đấy đã đem lại nhiều tiện ích.
Cho những người ngoài tỉnh đến sinh sống tại Hà Nội.
Tuy nhiên nó cũng bộc lộ rất nhiều hạn chế về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là vấn đề an toàn cho người ở thế này.
Sau vụ cháy trung cư mini tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Vừa qua, chị Quỳnh Anh mới chú ý về các điều kiện an toàn nơi mình đang ở.
Hoảng hốt về tính an toàn, chị đem giao bán nhưng cũng chẳng ai mua.
Viết đấy hầu như mọi người đều cảnh báo là không nên mua.
Và bán cũng rất là khó khăn.
Vì ngày xưa thì cho thuê hay là cho mua bán chung cư mini này nó rất là dễ dàng.
Nhưng mà sau cái vụ đấy thì thật sự là hầu như là những cái bài comment bán.
Đều là cười cợt hoặc là kiểu người ta sẽ không thích mua cái chung cư mini này lắm.
Rất là khó khăn để mua bán lại.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cho biết.
Hiện thị trường đã xuất hiện tình trạng bán tháo các căn hộ trung cư mini tại nội đô.
Tuy nhiên, đa số các căn chung cư mini.
Thiếu tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Một số công trình xây dựng không có giấy phép.
Hoặc xây dựng sai phép nên không được cấp giấy chứng nhận.
Nên việc giao dịch đang rất trầm lắng.
Trong thời gian 2 tuần vừa qua là các cái cấp chính quyền họ đi rà soát rất kỹ.
Kiểm đếm số lượng chung cư, số phòng, số người.
Rồi công tác an ninh, công tác phòng cháy.
Cũng như là cấp phép.
Để có những biện pháp xử lý, khắc phục.
Để làm sao mà.
Gắng không xảy ra một cái vụ.
Như vậy hoặc là nếu xảy ra thì nó hạn chế hơn.
Chúng ta phải chấp nhận một điều.
Buộc phải để cho 22.000 này tồn tại.
Trừ những cái nào sai phép.
Ví dụ như sai phép toàn bộ.
Tức là không được cấp phép.
Hay là luật không cho phép thì phải đập bỏ.
Thế còn đối với những cái mà gọi là xây vượt phép.
Thì sẽ bị cắt cái phần vượt phép.
Tế là sẽ không đáp ứng được các.
Điều kiện về chuyển nhượng.
Bất động sản.
Nói chung là chuyển nhượng nhà ở.
Nói riêng đảm bảo.
Và phải có giấy tờ.
Phải có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Nhưng mà đối với những cái căn chung cư này.
Thì chung cư mini này.
Thì cái việc mua bán hoàn toàn dựa trên việc là viết tay.
Do đó mà cái cơ sở pháp lý.
Cũng như là cái xác định.
Cái quyền sở hữu.
Đối với căn nhà này là gần như là không có.
Để đảm bảo độ an toàn về mặt pháp lý.
Cũng như bảo vệ quyền lợi của mình.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nên cẩn trọng.
Xem xét đầy đủ toàn diện công trình.
Từ các điều kiện về quyền sử dụng đất.
Hồ sơ xây dựng, thiết kế.
Cho đến chất lượng công trình.
Năng lực của chủ đầu tư.
Hay các điều kiện được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận.
Quyền sở hữu căn hộ.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với mong muốn cho con em mình.
Có một môi trường học tập những kỹ năng mới.
Nhiều phụ huynh sẵn sàng đầu tư tiền.
Để đăng ký những khóa học tập hay trải nghiệm cho các con.
Lợi dụng tâm lý này.
Đã xuất hiện các đối tượng lập ra fanpage.
Về khóa trải nghiệm làm bác sĩ nhí.
Giả mạo tổ chức uy tín.
Hòng tạo niềm tin với các phụ huynh học sinh.
Điều đáng nói là mặc dù.
Đã có những phụ huynh lên tiếng.
Vì sập bẫy chiêu trò này.
Tuy nhiên, fanpage giả mạo vẫn ngang nhiên hoạt động.
Chỉ cần gõ dòng chữ.
Em là bác sĩ nhí.
Facebook sẽ cho ra kết quả.
Là những trang fanpage như thế này.
Gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện.
Các thông tin quảng cáo về chương trình.
Em là bác sĩ nhí Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin từ fanpage, chương trình này do.
Trung tâm mô phỏng và huấn luyện kỹ năng.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Chủ trì tổ chức.
Tuy nhiên, nhà trường phủ nhận trên website chính thức.
Về việc tổ chức chương trình này.
Trước việc nhiều nạn nhân phản ánh về việc.
Dù đã chuyển khoản phí tham gia.
Nhưng chương trình vẫn bặt vô âm tín.
Gia đình tôi thì cũng đang có một bé.
Đang học tiểu học.
Gia đình cũng muốn là cho con tham.
Gia những cái chương trình để con có.
Tăng những cái trải nghiệm trong cái cuộc sống.
Ngoài ra thì khi con tham.
Gia những cái chương trình như thế này.
Thì con có giúp con có thể hạn chế được cái.
Xem tivi và xem điện thoại, máy tính.
Tôi cũng không nghĩ là đây là.
Cái chương trình này.
Chương trình mang tính chất lừa đảo.
Tại đây tôi cũng nghĩ là đây là được tổ chức.
Bởi một cơ sở khá là uy tín.
Và tôi cũng mất một khoản tiền.
Khá là lớn để mà khi đăng ký cho con.
Tham gia cái chương trình này.
Các đối tượng đã lợi dụng uy tín.
Của các cơ quan tổ chức.
Để đánh vào sự tin tưởng của các phụ huynh.
Bằng nhiều hình thức chỉnh sửa các loại văn bản.
cắt kép các video để đăng trên fanpage
Video để đăng trên fanpage.
Đã dễ dàng rụ rỗ những người có nhu cầu.
Đăng ký tham gia.
Các đối tượng này đã phải có một sự chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng.
Đó là lập ra các cái trang web.
Và những cái trang web này nó có cái giao diện.
Gần giống như những trang web.
Của chính thống của các cái trường.
Mà ở đây các đối tượng đã nhằm đến.
Ví dụ như là trường đại học Y.
Nhiều bậc phụ huynh đã tin tưởng là.
Đây chính là cái trang web của trường Đại học Y.
Thì chính vì cái sự tin tưởng này.
Mà nhiều bậc phụ huynh đã chuyển khoản.
Cho các đối tượng.
Mà rõ ràng là mình chưa có sự xác minh danh tính.
Do đó thì các đối tượng này ngay sau khi nhận được tiền.
Của các bậc phụ huynh chuyển khoản.
Thì sẽ chặn các số liên lạc.
Của các bậc phụ huynh đó.
Hiện nay thì cái nhu cầu để cho con theo học.
Các cái khóa liên quan đến rèn luyện kỹ năng.
Của các bậc phụ huynh là rất là cao.
Thậm chí là có những người sẵn sàng chi một khoản tiền.
Rất lớn để là cho con tham gia.
Vào những khóa học như vậy.
Thì người dân cần phải đặt một cái niềm tin.
Đúng chỗ, đúng những nơi có uy tín.
Thì mới có thể đảm bảo được.
Cái tài sản của mình.
Hiện các đối tượng mời gọi răng bẫy các nạn nhân.
Vẫn chưa có dấu hiệu dừng.
Do đó, các luật sư cho rằng.
Người dân cần làm đơn tố cáo.
Gửi cơ quan chức năng để chặn đứng.
Hành vi lừa đảo của các đối tượng.
Bên cạnh đó, kịp thời xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Tránh có thêm các nạn nhân mắc bẫy.
Pháp luật thì quy định là.
Người nào bằng thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt tiền.
Tài sản của người khác.
Thì đó là hành vi lừa đảo.
Và hành vi sử dụng mạng internet.
Để làm phương thức để chiếm đoạt tài sản.
Thì đây là tính chất tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Không trả lại tiền.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.

cần phải tỉnh táo trước những thủ đoạn
Chung thân nếu số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên. Trước tình trạng tội phạm mạng ngày.
Càng gia tăng, cần phải tỉnh táo trước những thủ đoạn của các đối.
Nếu thấy dấu hiệu lừa đảo.
Các bậc phụ huynh cần liên hệ đến các cơ quan tổ chức.
Để xác minh thông tin.
Tránh mắc bẫy của loại đối tượng này.